Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Năm ngày biên phòng toàn dân và phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Tiếp nối truyền thống của người lính bộ đội Cụ Hồ, cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã không ngừng phát huy những phẩm chất tốt đẹp.
Thể hiện đậm nét người chiến sĩ trong tình hình mới.
Trong những năm qua, cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng thành phố luôn làm tốt công tác chủ động nắm tình hình vùng biển.
Đề ra các phương án, kế hoạch tuần tra, truy đuổi, giữ và xử lý tàu thuyền nước ngoài xâm phạm chủ quyền Việt Nam.
Theo đúng quy định, tạo được niềm tin cho ngư dân vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế gắn với bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.